Ngày 13 tháng 8, tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban Bí thư đã tổ chức gặp mặt cán bộ cấp cao đã nghỉ hưu khu vực phía Bắc từ Thừa Thiên Huế trở ra.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị có các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An.
Các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước, Phó Thủ tướng Chính phủ, Phó Chủ tịch Quốc hội, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng và tương đương.
Tại hội nghị, thay mặt Ban Bí thư, đồng chí Đinh Thế Huynh báo cáo một số tình hình nổi bật từ sau Đại hội 12 của Đảng tới nay.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao báo cáo về tình hình Biển Đông.
Trong đó có việc Tòa án trọng tài thường trực PCA công bố quyết định vụ kiện của Philippines với Trung Quốc và chủ trương giải pháp của ta.
Đồng chí Trần Hồng Hà, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường, trình bày báo cáo về xử lý vụ việc gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng của công ty Formosa Hà Tĩnh.
Phát biểu ý kiến kết thúc hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, hội nghị nhằm cung cấp thông tin chính thức cho các đồng chí.
Nguyên là cán bộ cấp cao về tình hình trong nước và quốc tế, góp phần tạo sự thống nhất cao trong nhận thức và hành động trong Đảng và toàn xã hội.
Tổng Bí thư nêu rõ, từ sau Đại hội 12 của Đảng đến nay, trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực diễn biến phức tạp.
Tình hình trong nước gặp nhiều khó khăn, với nỗ lực quyết tâm của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân, sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, sự quản lý, điều hành quyết liệt của chính phủ, đất nước ta đã đạt được những kết quả quan trọng trên các lĩnh vực.
Sau đại hội, trong Đảng có một luồng sinh khí mới, không khí làm việc mới, thể hiện quyết tâm mới.
Ngay sau đại hội, Trung ương, Bộ Chính trị đã bàn phân công nhiệm vụ, bố trí, sắp xếp cán bộ, kiện toàn các chức danh trong cơ quan nhà nước, bước đầu có hiệu quả tốt.
Tuy nhiên, đây mới là kết quả bước đầu, tình hình sắp tới còn nhiều khó khăn, đòi hỏi phải có quyết tâm cao, đoàn kết, thống nhất.
Trong Đảng, đồng thuận trong nhân dân, có chủ trương quyết sách đúng, phương pháp đúng nhằm đưa đất nước tiếp tục phát triển.